Cái tên Nam Em, ca sĩ kiêm diễn viên và người mẫu liên tục xuất hiện trên các trang mạng xã hội.
Nhưng theo hướng chẳng mấy tốt đẹp gì.
Khi cô nàng này lên mạng xã hội livestream và thực hiện nhiều hành vi thiếu chuẩn mực.
Phát ngôn gây sốc, bóc phốt, nói xấu, đưa những thông tin chưa được xác thực về một số nghệ sĩ Việt.
Loạt phát ngôn của nam em đã khiến hình thành làn sóng phản ứng gay gắt đến từ phía cộng đồng mạng.
Và gây thêm cho công chúng những cái nhìn thiếu thiện cảm về một bộ phận nghệ sĩ tai tiếng.
Thích gây ồn ào bằng scandal trong showbiz Việt.